Còn tại Thượng Hải, khi thành phố này vừa dỡ bỏ dần các biện pháp hạn chế phòng dịch Covid-19.
Thì Thượng Hải lại tiếp tục báo cáo các trường hợp COVID-19 mới bên ngoài khu vực cách ly và phong tỏa.
Sau 3 ngày không còn ca bệnh trong cộng đồng trên toàn thành phố.
Trong thông báo vào ngày 20 tháng 5, giới chức Thượng Hải cho biết đã phát hiện 3 trường hợp dương tính mới.
Bên ngoài khu vực cách ly một ngày trước đó, cho thấy hành trình mở cửa trở lại vào ngày 1 tháng 6.
Của thành phố vẫn tiềm ẩn rủi ro.
Số ca nhiễm cũng có xu hướng gia tăng bên trong các khu vực đang được kiểm soát chặt chẽ.
Số liệu thống kê cho thấy các ca COVID-19 mới đã tăng 19,3% lên 858 trường hợp trong 24 giờ qua.
Trong đó các trường hợp có triệu chứng tăng 7,3% lên 88 người, trong khi số ca tử vong lần đầu tiên về không.
Sau hơn một tháng kể từ ngày 18 tháng 4.
Tuy nhiên, thành phố hiện vẫn còn hơn 250 ca nặng và nguy kịch tính đến ngày 19 tháng 5.
Giới chức địa phương cho biết ba người mới được phát hiện ở trong cùng một gia đình và đã tiêm ba liều vaccine.
Họ được phát hiện trong quá trình xét nghiệm thường xuyên ở quận thành phố và đã không rời khỏi thị trấn.
Nơi sinh sống trong 14 ngày qua.
Gần 230.000 người của thị trấn đã phải tiến hành xét nghiệm lại.
Đây là lần đầu tiên Thượng Hải phát hiện các trường hợp dương tính ngoài khu vực cách ly.
Kể từ ngày 16 tháng 5, không ghi nhận ca bệnh.
Cộng đồng nào ở toàn bộ 16 quận trên toàn thành phố.
Tuy vậy, theo quan chức địa phương, Thượng Hải vẫn sẽ mở cửa trở lại các công viên ở ngoại ô từ Chủ nhật.
Trong khi các công viên trong thành phố có thể mở cửa từ tháng 6 nếu đáp ứng các điều kiện phòng dịch.
Tuyến tàu điện ngầm cũng được mở lại từ Chủ nhật trong kế hoạch từng bước trở lại bình thường.
Theo ba giai đoạn, với giai đoạn bắt đầu từ ngày 22 tháng 5.
Trong khi đó, Bắc Kinh, nơi sinh sống của 22 triệu dân, đã báo cáo 62 ca nhiễm mới.
Trong ngày 19 tháng 5, tăng so với 55 ca một ngày trước đó.
Thủ đô của Trung Quốc vẫn đang nỗ lực để chặn đứng đợt bùng phát mới từ cuối tháng 4.
Khiến chưa đến 1.300 người dương tính.
Bất chấp việc đi lại bị hạn chế đáng kể với các quy định làm việc tại nhà và nhiều cửa hàng.
Khu thương mại và địa điểm phải đóng cửa. Nhiều quận vẫn phải xét nghiệm hàng ngày.